Tin an ninh trật tự đáng chú ý, vào ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Aigars Perez, quốc tịch Latvia.
Nguyễn Thị Tuyết Sương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit.
Trương Tuấn Tài, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn FinCap Việt Nam và 10 bị can khác cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra, công an phát hiện đường dây cho vay lãi nặng hoạt động tổ chức thông qua hai trang web tamo.vn và findo.vn.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solution vận hành và công ty Digital Credit cùng với công ty FinCap VN thực hiện giải ngân cho vay, núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Kết quả điều tra xác định ba công ty trên đã thu lời tiền lãi và phí tổng cộng là hơn 4.200 tỷ đồng.
tiền thu lợi bất chính hơn bốn một trăm năm mươi tỷ đồng
150 tỷ đồng.
Lãi suất thấp nhất hơn 4% một năm.
Cao nhất là gần 1.380% một năm.
Theo cơ quan điều tra, iGas Reyes bắt đầu điều hành cho vay từ tháng 6 năm 2020 cho đến tháng 4 năm 2023 với mức lương là 120 triệu đồng một tháng.
Do đó số tiền thu lợi bất chính 4,2 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính của các bị can còn lại trung bình là 220 triệu đồng đến 4 tỷ đồng.
Trong những năm gần đây, xu.
Các loại tệ nạn xã hội, tội phạm lợi dụng các căn hộ trung cư để hoạt động phạm tội có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp.
Tại Hà Nội trong thời gian vừa qua, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp triệt phá các ổ nhóm tội phạm hoạt động tại các chung cư cao tầng.
Điểm chung của các đối tượng đó là lựa chọn khu vực trung cư với hệ thống an ninh hiện đại, lực lượng bảo vệ chuyên nghiệp nhằm đối phó với sự kiểm tra và giám sát của lực lượng chức năng.
Phổ biến các loại tội phạm lợi dụng các khu trung cư để hoạt động là tội phạm ma túy, mại dâm, cờ bạc.
Mới đây nhất, một nhóm đối tượng tổ chức sử dụng ma túy tại một căn hộ thuộc khu chung cư trên địa bàn xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội đã bị cơ quan công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã thu giữ 5,9 gam ketamin, một đĩa sứ màu trắng, một thẻ nhựa, một loa Bluetooth, hai đèn nháy cùng nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan.
mười một đối tượng
Đều có kết quả dương tính với ma túy.
Khi bọn em thống nhất thì Tuấn Anh đã thuê phòng chung cư tại Eco Dream tầng 27 có mã khóa, có bảo vệ và được gửi tin nhắn có mã để vào.
Sau khi vào thì kéo rèm kín đáo để tránh sự phát hiện của hàng xóm và mọi người xung quanh ạ.
Theo cơ quan công an, việc thuê căn hộ làm nơi sản.
Xuất, tổ chức, mua bán, sử dụng trái phép chất ma túy là hình thức phạm tội đang ngày càng gia tăng ở nhiều thành phố lớn.
Các hoạt động từ việc tìm thuê căn hộ trung cư, thuê loa đài đến việc đặt hàng mua các loại ma túy đều được các đối tượng thực hiện và giao dịch qua mạng.
Bọn tôi thuê chung cư để sử dụng ma túy vì ít người biết với cả kín đáo, với cả nghĩ là cơ quan chức năng khó vào kiểm tra.
Như vậy, có thể thấy những.
Căn hộ chung cư hiện đại, khép kín, có hệ thống bảo vệ 24 trên 24 giờ đang trở thành những tụ điểm lý tưởng cho các đối tượng phạm tội lợi dụng hoạt động.
Để đấu tranh, bóc gỡ những vụ án này, lực lượng công an phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc thông tin từ địa bàn cơ sở.
Từ những cái vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy này thì chúng tôi thấy rằng là cái phương thức thủ đoạn hiện nay thì nó cũng có những cái thay đổi.
Ngoài cái việc mà các cái đối tượng là.
Sử dụng rồi tổ chức sử dụng tại các cái quán bar, vũ trường, các cái quán karaoke thì các đối tượng ấy là thuê các cái căn hộ chung cư cao cấp đấy, và các cái phòng khách sạn, nhà nghỉ để là tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chúng tôi cũng đã vừa bắt giữ các đối tượng thì là các đối tượng là thuê cái căn hộ chung cư cao cấp ở trên tầng áp mái.
Trong cái quá trình đấu tranh bắt giữ thì chúng tôi cũng đã phải theo dõi.
Cũng rất là.
Một thời gian nó cũng rất là dài.
Rõ ràng là những diễn biến của tội phạm lợi dụng hoạt động tại các khu chung cư đang đặt ra yêu cầu cần nâng cao trách nhiệm của người dân có căn hộ cho thuê.
Công tác an ninh tại các tòa nhà cũng cần siết chặt qua hệ thống camera giám sát và tai mắt của quần chúng nhân dân.
Theo đó, các biểu hiện bất thường cần được kịp thời phát hiện và báo cho cơ quan chức năng.
Vào ngày 7 tháng 3, căn cứ quy định của pháp luật, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành nghị quyết đồng ý.
Của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao về việc khởi tố, bắt tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 theo quy định của pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tạm đình chỉ việc thực hiện nhiệm vụ quyền hạn của đại biểu Quốc hội đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Đại biểu Quốc hội khóa 15 kể từ ngày có quyết định khởi tố bị can.
Trước đó, mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 9 bị can, trong đó có Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Asia Fles, quốc tịch Latvia.
Nguyễn Thị Tuyết Sương, Trương Tuấn Tài và 10 bị can khác cùng về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua điều tra, công an phát hiện đường dây cho vay lãi hoạt động có tổ chức thông qua hai trang web là tamo.vn và findo.vn.
Do công ty trách nhiệm hiểu hạn Sovi Solution vận hành và công ty Digital Credit cùng với công ty Fincap VN.
Thực hiện giải ngân cho vay núp bóng dịch vụ cầm đồ tư vấn tài chính.
Kết quả điều tra xác định ba công ty trên đã thu lợi số tiền lãi và phí với tổng cộng hơn 4.200 tỷ đồng.
Tiền thu lợi bất chính hơn 4.150 tỷ đồng. Như vậy lãi suất thấp nhất là 401% một năm và cao nhất khoảng 1.380% một năm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc thông báo truy tìm các đối tượng đã thực hiện vụ cướp giật 1 tỷ đồng.
Của người phụ nữ ở đường Mê Linh, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thông tin ban đầu vào chiều ngày 8 tháng 3, một người phụ nữ tới ngân hàng ở thành phố Vĩnh Yên để rút 1 tỷ đồng.
Sau đó nạn nhân để ở trong túi xách rồi lên ô tô đi về nhà. Khi về tới nhà, nạn nhân bước xuống ô tô thì đã bị ba thanh niên.
Đi trên hai xe máy áp sát giật túi sách có 1 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Điểm ba đối tượng cần truy tìm gồm hai đối tượng là nam giới đi mô tô nhãn hiệu Honda Vision màu xanh đậm.
Một đối tượng là nam giới đeo kính gọng đen đi xe mô tô nhãn hiệu Honda Way màu xanh đậm.
Ai biết hoặc nhìn thấy các đối tượng có đặc điểm như trên thì kịp thời bắt giữ và báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Để phối hợp giải quyết theo quy định.
Công an phường Duy Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị vừa phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn.
Xác minh làm rõ hành vi báo tin giả về việc bị cướp tài sản của Nguyễn Thị Mai trú tại phường Duy Tân.
Trước đó, Công an phường Duy Tân tiếp nhận trình báo của Nguyễn Thị Mai về việc vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 2.
Tại đường giao thông đi qua khu vực cánh đồng thuộc khu dân cư Kim Bảo, phường Duy Tân.
Chị Mai đi xe máy từ ngân hàng Việt Tiên Banh chi nhánh Nhị Chiểu về nhà.
Và bị hai đối tượng đi xe máy ép ngã xuống rìa bờ ruộng rồi dùng dao đe dọa cướp 80 triệu đồng tiền mặt.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, công an phường Duy Tân đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn.
Xác minh vụ việc, đấu tranh với bị hại.
Đến 12 giờ cùng ngày, chị Mai thừa nhận không có việc mình bị cướp.
Lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Người dân đốt rác và đã để ngọn lửa cháy lan sang bãi chứa phế liệu khiến khói đen bao phủ.
Cả một vùng thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố Vũng Tàu đã khống chế thành công đám cháy.
Theo đó vào khoảng 14 h 30 chiều ngày hôm nay, người dân đốt rác tại khu đất trống ở đường mùng 2 tháng 9.
Phường 11 không kiểm soát được nguồn nhiệt cộng với thời tiết khô nóng, gió lớn nên lửa đã cháy lan.
Sang bãi phế liệu số 977. Do bãi phế liệu có chứa nhiều ống nhựa cao su nên ngọn lửa cháy ngùn ngụt.
Khói đen bao phủ cả một vùng rộng lớn. Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vũng Tàu.
Đã triển khai một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, hai xe tiếp nước cùng với 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Và khoảng 30 phút sau đám cháy đã được khống chế.